Gói tín dụng này như thế nào sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay. Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với những thông tin về thời tiết đáng chú ý.
Thưa quý vị, từ đêm qua đến hôm nay, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Với lượng mưa khoảng từ 20 tới 50 mm trên 24 giờ, có nơi trên 70 mm trên 24 giờ, mưa tập trung vào chiều tối và đêm.
Nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ khoảng 1 đến 2 độ C.
Trong ngày có nắng gián đoạn với mức nhiệt cao nhất từ 30 tới 31 độ C.
Trong khi đó thì nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ.
Tại khu vực vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cần hết sức đề phòng.
Tương tự, từ Trung Bộ, Tây Nguyên và Bắc Bộ đều có chung hình thái thời tiết.
Đó là có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Quý vị lưu ý chúng ta hãy mang theo các vật dụng cần thiết để che chắn.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần.
Của chương trình. Còn bây giờ xin mời quý vị cùng đến với nội dung chính của chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Liên hoan văn nghệ quần chúng lực lượng cảnh sát nhân dân.
Năm 2022 với chủ đề 60 năm sáng mãi trang sử vàng đã chính thức được khai mạc tại Hà Nội.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự buổi lễ.
Phát biểu tại lễ khai mạc liên hoan, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định.
Lực lượng cảnh sát nhân dân là một bộ phận quan trọng trong hệ thống tổ chức của lực lượng công an nhân dân.
Từ khi ra đời đến nay, lực lượng cảnh sát nhân dân luôn được Đảng, Nhà nước, Bác Hồ và ngành công an chăm lo xây dựng.
Giáo dục rèn luyện.
Được nhân dân tin yêu, đùm bọc, không ngừng lớn mạnh và trưởng thành.
Trong quá trình công tác, chiến đấu, lực lượng cảnh sát nhân dân đã khắc phục mọi khó khăn, gian khổ.
Lập nhiều chiến công xuất sắc trong sự nghiệp bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Đóng góp tích cực trong công cuộc đổi mới, xây dựng và phát triển đất nước.
Được Đảng, Nhà nước ghi nhận, đánh giá cao và tặng thưởng nhiều phần thưởng, danh hiệu cao quý.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Bộ Công an tổ chức Liên hoan văn nghệ quần chúng với chủ đề.
Năm sáng mãi trang sử vàng.
Liên hoan không chỉ là ngày hội của những cán bộ chiến sĩ làm công tác văn hóa, văn nghệ.
Mà còn là hoạt động thiết thực, động viên tinh thần cán bộ, chiến sĩ trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Hăng hái thi đua, lập thành tích trên mặt trận bảo đảm an ninh trật tự đầy khó khăn, gian khổ.
Đây cũng là dịp để cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương.
Giao lưu học hỏi, mở rộng văn hóa giữa các vùng miền, giữa cơ quan khối bộ và công an các đơn vị địa phương.
Liên hoan văn nghệ quần chúng lực lượng cảnh sát nhân dân là nơi thể hiện tài năng nghệ thuật.
Khơi dậy lòng nhiệt tình say mê của các cá nhân trong phong trào văn nghệ quần chúng từ đơn vị cơ sở.
Đồng thời tạo không khí thi đua sôi nổi, cổ động động viên giáo dục cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tích cực phấn đấu trong công tác, rèn luyện đạo đức, lối sống, hoàn thiện nhân cách người cán bộ chiến sĩ công an.
Góp phần xây dựng lực lượng Công an Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo đúng tinh thần nghị quyết số 05 ngày 22 tháng 9 năm 2021 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về nâng cao chất lượng công tác văn hóa, văn nghệ, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Tham gia liên hoan có 21 đoàn nghệ thuật quần chúng đến từ công an các đơn vị địa phương.
Với 100 tiết mục nghệ thuật thuộc bốn thể loại ca, múa, nhạc, kịch.
Các tiết mục có nội dung ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu, tình yêu quê hương, đất nước.
Nhiều chương trình, tiết mục ca ngợi truyền thống vẻ vang 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tuyên truyền, quảng bá việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí.
Minh, phong trào Công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Tôn vinh những chiến công thầm lặng của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Ca ngợi người chiến sĩ cảnh sát nhân dân cơ sở vì bản làng bình yên, vì nhân dân phục vụ.
Sau lễ khai mạc, các đại biểu, cán bộ, chiến sĩ, khán giả đã thưởng thức các tiết mục dự thi.
Của Đoàn Nghệ thuật quần chúng Công an tỉnh Đắk Lắk và Đoàn Nghệ thuật quần chúng Công an thành phố Hà Nội.
Theo kế hoạch, 19 đoàn của công an các đơn vị địa phương sẽ biểu diễn vào buổi chiều và buổi tối.
Các ngày mùng 8, mùng 9, mùng 10 tháng 5 tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ, Hà Nội.
Liên hoan sẽ bế mạc vào ngày 10 tháng 5.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã.
Tân Châu cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Văn Hậu.
Trú tại thị xã Tân Châu về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó tại khu vực khóm Long Quới B, phường Long Phú, thị xã Tân Châu.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Hậu đang trên đường đi giao ma túy cho con nghiện.
Khám xét trên người Hậu thu giữ một bọc ma túy đá.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng.
Lực lượng công an tiếp tục thu giữ 24 bọc ma túy đá và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, Hậu khai nhận mua số ma túy đá trên của một đối tượng lạ mặt.
Ở thành phố Hồ Chí Minh đem về địa phương chia nhỏ rồi bán lại cho các con nghiện để kiếm lời.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Thị Thủy Tiên.
Sinh năm 1996, trú tại phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó qua công tác trinh sát, công an thành phố Quy Nhơn đã bắt quả tang Tiên.
Đang tàng trữ trái phép 9 viên thuốc lắc cùng với hai gói ma túy đá.
Với tổng trọng lượng gần 4 gram để bán cho các con nghiện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Tiên, lực lượng công an còn thu giữ thêm.
Viên thuốc lắc và một gói ma túy khác với tổng trọng lượng gần.

Tăng vật khác có liên quan tới hành vi mua bán trái phép chất ma túy của Tiên.
Mở rộng điều tra, lực lượng cảnh sát ma túy còn bắt thêm hai đối tượng khác là.
Lê Văn Trung, sinh năm 1993 và Nguyễn Phan Ngọc Bảo Quyên, sinh năm 2004.
Cùng chú tại thành phố Quy Nhơn là đồng phạm trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Do Tiên cầm đầu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đang tiếp tục điều tra.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng, một đối tượng đã lẻn vào nhà ở xã Tân Công Sính.
Huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp để trộm cắp tài sản.
Nhưng chỉ sau 2 giờ gây án, đối tượng này đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Trước đó, công an xã Tân Công Xính, huyện Tam Nông nhận được tin của một người dân.
Ở địa phương bị mất trộm tài sản gồm một dây chuyền vàng, một dây chuyền vàng.
Với lắc tay, chị.
Giá 2 triệu đồng và 2 triệu đồng.
Sau 2 giờ truy xét nhanh, lực lượng công an đã mời làm việc đối tượng Nguyễn Thị Vẹn.
Trú tại tỉnh Vĩnh Long.
Qua đấu tranh, Vẹn khai nhận lợi dụng nhà người dân không có người trông coi.
Nên đã đột nhập vào lấy trộm số tài sản nói trên.
Hiện công an huyện Tam Nông đã thu hồi được số tài sản và tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong khi đó, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa hoàn thiện hồ sơ.
Xử lý 4 phụ nữ.
Về hành vi đổ trộm rác thải sinh hoạt ra môi trường.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 5 tháng 5, lực lượng chức năng phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Đã bắt quả tang bốn phụ nữ điều khiển xe máy chở nhiều bọc rác từ các phường Tân Hiệp, Trảng Dài.
Đến vứt bỏ vung vãi trên lề đường cũng như là dưới chân cột điện dọc đường Nguyễn Ái Quốc.
Thuộc phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Việc vứt trộm rác bừa bãi như thế này là một trong những nguyên nhân chính.
Bít miệng cống thoát nước, tắc nghẽn dòng chảy, gây ra nước ngập úng cục bộ nghiêm trọng.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa trong những ngày vừa qua.
Ngày 27 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 112022 QĐ TTG.
Về gói tín dụng hỗ trợ 1.400 tỷ đồng cho các cơ sở giáo dục mầm non.
Tiểu học ngoài công lập.
Đây là quyết định kịp thời, có ý nghĩa quan trọng đối với hệ thống các trường học.
Nhất là hệ thống mầm non ngoài công lập vốn đã chịu ảnh hưởng rất lớn do dịch bệnh COVID-19.
Hiện rất nhiều các trường mầm non ngoài công lập đang mong ngóng gói tín dụng này.
Và để hiểu rõ hơn về việc triển khai thực hiện gói tín dụng này như thế nào.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với bà Ngô Thị Minh, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trước tiên thì xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hình ảnh sau.
Dịch Covid-19 kéo dài, trong khi các bậc học khác có thể chuyển đổi hình thức dạy học trực tuyến.
Thì bậc học mầm non vẫn đóng cửa hoàn toàn.
Sau 2 năm dịch bệnh, nhiều cơ sở giáo dục mầm non tư thục đã buộc phải đóng cửa.
Đã không có ít cơ sở giải thể, hàng trăm giáo viên đang giảng dạy phải bỏ nghề.
Sau khi mà dịch bệnh Covid xảy ra, thế thì cái khó khăn thì chồng chất khó khăn.
Đối với các nhà trường, nhất là các trường tư thục.
Các nhóm lớp tư thục thì cái khó khăn về việc duy trì trường lớp.
Đó là cái khó khăn lớn nhất.
Khó khăn thứ hai nữa là làm thế nào đấy để mà hỗ trợ được cho giáo viên.
Tìm được cái công việc trước mắt tạm thời cho giáo viên.
Để mà giáo viên có nguồn thu để họ ở lại với nghề.
Tôi không tìm kiếm được bất cứ thêm nguồn tài trợ nào cho các giáo viên nữa.
Bởi vì là kinh tế của toàn xã hội đều suy thoái.
Và bản thân họ cũng phải gồng gánh cho cuộc sống của họ ấy.
Với gói 1.400 tỷ đồng này sẽ có hơn 3.200 trường mầm non, tiểu học.
Và hơn 12,3 nghìn cơ sở giáo dục mầm non độc lập được thụ hưởng chính sách.
Với thời gian vay vốn là 36 tháng.
Mức lãi suất là 3,3% một năm tại Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Gói tín dụng này được ví như chiếc phao cứu sinh.
Vực dậy dịch vụ giáo dục mầm non, tiểu học ngoài công lập sau đại dịch.
Khi mà hiện nay một số cơ sở đang đứng trước nguy cơ đứt gãy.
Nhiều trẻ em có nguy cơ không được đến trường.
Của Chính phủ khi mà đã phê duyệt thông qua cái nghị quyết số 11.
Đây cũng là một cái sự quan tâm rất là lớn của Chính phủ.
Và Bộ Giáo dục Đào tạo đang chỉ đạo để cho anh em thảo cái văn bản.
Và đầu tuần tới sẽ triển khai cái văn bản đến tất cả các cơ sở giáo dục mầm non.
Và tiểu học ngoài công lập để các cơ sở cũng biết được cái thông tin này.
Bộ cũng đang phối hợp sâu với các cơ quan thông tin đại chúng.
Để truyền thông rộng rãi để các cơ sở giáo dục mầm non đã giải thể.
Những cơ sở mầm non đã bị gặp nhiều khó khăn.
Có thể tính toán để nghiên cứu để tham gia cái gói hỗ trợ dù là nhỏ này của chính phủ.
Vâng, hiện nay thì nhiều ý kiến lo lắng về vấn đề thủ tục hành chính.
Giấy tờ để các trường được vay vốn.
Vậy Bộ có kiến nghị gì với các bên liên quan?
Về cái thủ tục để vay vốn thì không phải là bộ kiến nghị.
Mà trong quá trình làm việc thì Bộ cũng đã phối hợp chặt chẽ với Ngân hàng Chính sách Xã hội.
để tham mưu trong cái nghị quyết số mười một của chính phủ

Thì trong cái nghị quyết 11 này thì cũng đã đưa ra những cái nội dung rất là cụ thể.
Và cái thủ tục thì cũng đã được tinh giản rất là nhiều.
Chỉ có nhu cầu chúng ta phải có phương án vay vốn.
Và sau đó thì Ủy ban nhân dân cấp xã xác nhận cho các đơn vị này.
Đã bị ngừng hoạt động tối thiểu là một tháng.
Thì những cái quy định về cái giấy tờ này.
Thì khi mà có xác nhận như vậy thì Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Sẽ chỉ giải quyết trong khoảng từ 5 đến 10 ngày.
Thì các cái thủ tục này.
Sẽ rất là nhanh gọn.
Với các giáo viên đang công tác tại các trường mầm non, tiểu học ngoài công lập.
Chưa được hưởng chính sách hỗ trợ.
Vậy Bộ đã có những đề xuất như thế nào với những đối tượng này ạ?
Trong thời gian vừa qua thì để tham mưu thực hiện cái nghị quyết số 12 của Chính phủ.
Thì chúng tôi cũng thấy rằng cũng có rất nhiều cái khó khăn.
Cái khó khăn ở đây là cái số giáo viên mà chưa được mua bảo hiểm xã hội.
Cũng còn rất là lớn.
Ngay thành phố Hà Nội thôi cũng có cái con số trên 15.000 giáo viên.
Mua bảo hiểm xã hội.
Và như vậy thì ta đưa vào trong cái tham mưu này như thế nào?
Để các cô đỡ bị thiệt thòi.
Bởi vì đây cũng lỗi rất là nhiều ở cái người sử dụng lao động.
Chứ cũng không hẳn ở phía các cô.
Cho nên là chính vì thế chúng tôi đưa ra để tham mưu.
Là những giáo viên, những cán bộ và nhân viên.
Là có hợp đồng lao động.
Nhưng mà phải dừng hợp đồng.
Trong thời gian tối thiểu là 3 tháng.
Thì như vậy thì sẽ.

Cả những giáo viên đã có bảo hiểm.
Và những giáo viên chưa có bảo hiểm.
Như vậy nó đỡ thiệt thòi cho các cô hơn.
Thì đây cũng là một yếu tố.
Mà chúng tôi quan tâm trong cái thời gian vừa qua.
Cái thứ hai là lý do chúng tôi đề xuất.
Cái mức 3,7 triệu đồng trên một cô.
Bởi vì là cái nghị định 68.
Cũng chỉ dám đưa ra cái mức là như thế.
Thế và cái thứ hai nữa là.
Cái số các cô rất là đông.
Và các thầy cô nếu muốn được hưởng cái này.
Thì các thầy cô cũng phải có cam kết.
Là các cô.
Sẽ làm việc tối thiểu.
Từ khi mà các cái trường.
Học mở cửa trở lại.
Và xin cảm ơn bà với những chia sẻ vừa rồi.
Vấn đề chính sách cũng xin được khép lại tại đây.
Và chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn.
Những vấn đề chính sách đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, đề xuất giảm 50.
Giá dịch vụ hạ cất cánh.
Đối với các chuyến bay nội địa.
Đến hết năm hai nghìn.
Sẽ là một trong những chính sách.
Đáng chú ý sẽ có trong cụm chính sách.
Ngay sau đây.
Cục Hàng không vừa có đề xuất.
Bộ Giao thông Vận tải.
Tiếp tục ban hành chính sách.
Giảm 50% giá dịch vụ hạ cất cánh.
Đối với các chuyến bay nội địa.
Đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời cục này cũng kiến nghị.
Áp dụng mức giá tối thiểu 0 đồng.
Đối với các dịch vụ chuyên ngành hàng không.
Thuộc danh mục nhà nước quy định khung giá.
từ ngày một một hai nghìn hai mươi hai

đối với các dịch vụ chuyên ngành hàng không
6, thành phố Hà Nội tăng cường giám sát việc thực hiện các quy định pháp luật trong quản lý sử dụng tài sản công là nhà, đất thuộc sở hữu nhà nước trên địa bàn. Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu đối với gói thầu thuộc lĩnh
sẽ chỉ còn duy nhất một làn thu phí hỗn hợp
các làn còn lại là thu phí không dừng
Trong tuần vừa qua. Trong tuần, báo Công an Nhân dân trong mục chống diễn biến hòa bình có bài viết.
Nhận diện hoạt động của một số tà đạo hiện nay, thông tin, thời gian qua hoạt động của các tà đạo đã tác động tiêu cực.
đúng tiến độ việc lắp đặt hệ thống etc

Thường của xã hội, mọi sinh hoạt tôn giáo ở Việt Nam đều phải trong khuôn khổ hiến pháp, pháp luật Việt Nam, nghiêm cấm bất kỳ ai lợi dụng tôn giáo vi phạm pháp luật. Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh phải xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, tinh nhuệ, hiện đại, xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, lá chắn thép, vững vàng trong đấu tranh với các loại tội phạm, giữ gìn cuộc sống bình yên của nhân dân. Thông tin đăng tải trên báo Lao động số ra ngày 6 tháng 5.
Theo thông tin ngày 6 tháng 5.
Hội nghị sơ kết một năm thực hiện kết luận số 01 KLTVK.
Ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Bộ Chính trị.
Về việc tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 cttvk.
Của Bộ Chính trị khóa mười hai.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh.
Tổng kết cuộc vận động xây dựng phong cách.
Người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn.
Vì nhân dân phục vụ và tổng kết quy định.
Tổ chức lấy ý kiến nhân dân đối với công an nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Dự và phát biểu nhấn mạnh.
Phải xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu.
nhiệm vụ trong tình hình mới.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng.
Lá chắn thép vững vàng trong đấu tranh.
Với các loại tội phạm, giữ gìn cuộc sống.
Bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Báo Công an Nhân dân ngày 7 tháng 5.
Thông tin với mục tiêu trở thành.
Kho bạc số và không giao dịch bằng tiền mặt.
Kho bạc nhà nước vừa ban hành.
Quyết định số 1953.
QD KBNN.
Về việc phê duyệt đề án phát triển.
Thanh toán không dùng tiền mặt.
Trong toàn hệ thống đến năm 2025.
Theo thông tin, kho bạc nhà nước.
Phấn đấu đến cuối năm 2025.
Không còn giao dịch chi bằng tiền mặt.
Và giảm đến mức tối thiểu.
Các giao dịch thu bằng tiền mặt.
Kho bạc nhà nước cho biết.
Sẽ tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra.
Nhằm bảo đảm an ninh an toàn.
Bảo mật trong hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt.
Và giảm thiểu rủi ro trong hoạt động thanh toán.
Qua hệ thống kho bạc nhà nước.
Tăng cường công tác đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ, công chức.
Và sắp xếp vị trí làm việc trong hệ thống.
Kho bạc nhà nước đáp ứng yêu cầu.
Đẩy mạnh thanh toán không dùng tiền mặt.
Thường xuyên tuyên truyền, vận động.
Hướng dẫn khách hàng sử dụng các hình thức.
Thanh toán không dùng tiền mặt trong giao dịch.
Với kho bạc nhà nước.
Các trường hợp có xét nghiệm virus.
Sars cov hai dương tính hoặc mắc covid mười chín.
Sẽ không tham gia thi đấu.
Phục vụ SEA Games 31 và thực hiện.
Cách ly, điều trị theo hướng dẫn.
Thông tin trên Vietnam Plus.
Thông tin cho biết, để Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Sea Games 31 tổ chức thành công.
Trong bối cảnh thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Ubnd tp Hà Nội.
Đã xây dựng phương án phòng chống dịch covid mười chín.
Phục vụ SEA Games ba mươi một.
Trên địa bàn thành phố.
Theo đó, các trường hợp có xét nghiệm.
Virus sars cov hai dương tính hoặc mắc covid mười chín.
Sẽ không tham gia thi đấu.
Phục vụ SEA Games 31 và thực hiện.
Việc cách ly, điều trị theo hướng dẫn.
Những trường hợp có xét nghiệm âm tính.
Thì thi đấu, làm việc theo chương trình.
Và thực hiện theo hướng dẫn.